Liên quan đến vụ sát hại người phụ nữ bán nước mía tại phường An Hòa, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai để cướp tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra lệnh bắt giữ khẩn cấp đối với Phan Văn Trung để làm rõ về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, Trung được Nguyễn Văn Nghĩa rủ đi cướp tài sản của nạn nhân tại phường An Hòa, thành phố Biên Hòa.
Trưa ngày 1 tháng 3, cả hai đến gần nhà nạn nhân, Trung ngồi ngoài quán cà phê, còn Nghĩa vào nhà sát hại nạn nhân, cướp đôi hoa tai và hai điện thoại di động.
Sau khi gây án, cả hai về nhậu và bán tài sản cướp được. Trung được Nghĩa tường thuật lại quá trình gây án và cũng biết việc Nghĩa chuẩn bị hung khí trước khi đi gây án.
Nên có đủ yếu tố cấu thành tội đồng phạm giúp sức cho Nghĩa trong việc cướp tài sản. Cả Nghĩa và Trung đều đã bỏ nhà đi sống lang thang.